Vụ việc được dư luận quan tâm sau khi người mẹ của một nữ sinh đã sử dụng mạng xã hội để chia sẻ thông tin.
Theo người mẹ này, con gái chị đã bị thương tích sau cuộc ẩu đả với bạn học.
Vì vậy, chị muốn nhà trường cần giải quyết vụ việc thỏa đáng, ngăn chặn bạo lực học đường.
Đồng thời, đa số ý kiến cư dân mạng ủng hộ người mẹ này làm đến cùng để bảo vệ con cái khỏi bạo lực học đường.
Việc đánh nhau hầu như trường nào cũng đã hoặc sẽ xảy ra.
Nhưng nếu nhà trường can thiệp và xử lý hiệu quả.
Thì đã không ồn ào và ảnh hưởng học sinh thế này.
Cần phải nghiêm khắc để chấm dứt tình trạng bạo lực học đường.
Cứ mỗi lần xem mấy cái clip đánh bạn ở trường học là thấy đau lòng và lo lắng cho thế hệ tương lai của đất nước.
Mâu thuẫn giữa mấy đứa trẻ thì có thể phân giải sau.
Nhưng thái độ thách thức hống hách của một em học sinh cần giáo dục lại.
Chưa cần biết các con học được kiến thức gì từ nhà trường.
Nhưng cái đầu tiên cần đảm bảo là môi trường bình đẳng, nhân văn.
Và học cách biết yêu thương nhau trong cộng đồng.
Đây là việc của nhà trường và phụ huynh.
Rõ ràng nhà trường đã không làm phụ huynh cảm thấy tin tưởng.
Bức xúc với phương án giải quyết của nhà trường.
Cộng đồng mạng tại Việt Nam đã đồng loạt đánh giá một sao đối với ngôi trường này trên Google.
Rất nhiều bình luận cho rằng nhà trường đã thiếu trách nhiệm đối với học sinh cũng như phụ huynh.
Bên cạnh các đánh giá một sao trên Google.
Cộng đồng mạng còn tràn sang tấn công các nền tảng mạng xã hội khác của ngôi trường này.
Bao gồm cả Facebook và YouTube.
Tuy nhiên, cư dân mạng cũng có những ý kiến cho rằng.
Không nên ủng hộ một phía khi sự việc chưa rõ ràng.
Yêu cầu cơ quan chức năng vào cuộc làm rõ, làm trong sạch môi trường giáo dục.
Vụ việc đang giải quyết đúng sai chưa rõ ràng mà phát tán trên mạng tôi thấy không hợp lý.
Các bên liên quan cần phải bình tĩnh, tuân thủ pháp luật và quy định của trường để giải quyết ổn thỏa.
Phụ huynh nên ngồi lại nói chuyện đã.
Chứ chưa gì đã thách thức nhau, làm con cậy bố mẹ như thế, lần sau sẽ tiếp tục tái diễn.
Không phải tự nhiên mà các cháu đánh nhau, bố mẹ nào cũng bênh con mình.
Nhưng có ai đã phân tích, xem xét sự bạo lực của các cháu?
Mọi việc cần phải giải quyết theo nguyên tắc của pháp luật và nguyên tắc của giáo dục.
Mọi người hãy nhìn nhận thật bình tĩnh.
Sự việc sẽ được giải quyết, không nên đánh giá và nhìn nhận cực đoan.
Trước những ồn ào về vụ bạo lực trong học sinh tại trường quốc tế.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Chỉ đạo các cơ quan, đơn vị chức năng có liên quan.
Nhanh chóng xác minh thông tin và xử lý vụ việc kịp thời, đúng quy định.
Đảm bảo an toàn và ổn định tâm lý cho học sinh, giáo viên và phụ huynh.
Theo cư dân mạng, mục tiêu cuối cùng đạt được trong câu chuyện bạo lực học đường.
Là giáo dục được nhân cách, cách hành xử, ứng xử của học sinh.
Chứ không phải là câu chuyện phủi bỏ trách nhiệm hay ai thắng, ai thua.
Cách ứng xử nhân văn của nhà trường và phụ huynh mới là cách giáo dục tốt nhất trong trường hợp này.
Để nó trở thành khuôn mẫu hành vi ứng xử cho học sinh noi theo trong những trường hợp sau.
Chứ không phải việc bênh con một cách quá đáng.
Thì con sẽ luôn luôn ỷ lại và nhân cách của con sẽ bị méo mó sau này.
Nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều hệ lụy về sau, chứ không chỉ là vấn đề trước mắt này.
Vậy nên, bố mẹ phải có cách hành xử đúng.
Mọi hành vi của người lớn, thầy cô giáo và cha mẹ là những tấm gương để các em soi vào học tập.
Nó gây ảnh hưởng rất nhiều từ suy nghĩ đến hành vi lối sống của các em.
Bạn nghĩ sao về việc ứng xử với bạo lực học đường?
hãy chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của chương trình công an nhân dân